Các cơ sở này đảm nhận nhiệm vụ cách ly và điều trị F tại tầng 1 trong mô hình điều trị tháp 5 tầng với gần 54 giường.
Những cơ sở này góp phần giảm tải cho các bệnh viện giã chiến và bệnh viện điều trị covid mười chín.
Bốn tầng còn lại gồm 55 cơ sở, bao gồm các bệnh viện ngoài công lập đã chuyển đổi công năng một phần hoặc toàn bộ sang điều trị covid mười chín.
Cụ thể tầng 2 có 16 bệnh viện dã chiến thu dung đang tiếp nhận 23.305 người bệnh.
Tầng 3 gồm 20 bệnh viện, 4.385 người bệnh.
Tầng 4 có 15 bệnh viện, 4.238 ca f và tầng 5 gồm 4 bệnh viện, 1.450 ca f.
Bộ Y tế đang cùng thành phố Hồ Chí Minh thiết lập nhiều trung tâm hồi sức bệnh nhân nguy kịch do các bệnh viện lớn tuyến trung ương.
Như Bệnh viện Chợ Rẫy, Bạch Mai, Việt Đức, Trung ương Huế phụ trách, với mục tiêu lớn nhất là giảm số tử vong.
Nhằm chia sẻ những khó khăn cho đồng bào bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh, sáng nay ngày 6 tháng 8.
Cục Hậu cần phía Nam, Bộ Công an đã trao tặng tới tay người dân phường Long Trường, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Năm tấn gạo và 300 thùng mì tôm và những món quà như thế này đã đem lại niềm vui cho bà con.
Từ khi dịch lần thứ tư tại tp hcm bùng phát và kéo dài, gia đình bà Võ Thị Năm cũng giống với nhiều gia đình khác.
Không có thu nhập từ việc buôn bán nhỏ, chạy xe ôm, tạm nghỉ việc.
Đã khiến gia đình không có nguồn thu, các chi phí sinh hoạt ăn uống và chi tiêu đều e dè để mong qua dịch.
Món quà như thế này trao đến tay khiến bà rất phấn khởi.
Gia đình nhiều người không có đi làm được.
Trong gia đình thì có người là chạy Honda ôm, rồi có người là phụ giúp việc nhà.
Rồi những cái buôn bán nhỏ lẻ đó thì gia đình bị ảnh hưởng rất nhiều.
Hôm nay được Cục Hậu cần gửi cho những phần quà đến cho những người dân kịp thời như thế này.
Thì tôi rất là vui mừng và rất là hân hoan.
Cũng như là có lời cảm ơn đến Cục Hậu cần cũng như là Mạnh Thường Quân đã hỗ trợ những phần quà.
Trong cái thời gian khó khăn, ý nghĩa của nó lớn lắm, vì được cái phần quà này để có sống trong gia đình.
Để đảm bảo tránh tập trung đông người nên để trao hết 300 thùng mì tôm và 15 tấn gạo tới tay người dân nghèo.
Cục Hậu cần phía Nam Bộ Công an đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân phường Long Trường.
Tổ chức trao tặng theo lịch hẹn nhằm đảm bảo quy định 5K.
Với tinh thần là lá lành đùm lá rách thì của ít lòng nhiều.
Thì mong bà con là sớm vượt qua cái đại dịch này và đợt dịch này, góp phần cùng với thành phố cũng như cả nước để sớm mà mong sao là cái chung tay cùng với cả nước để mà sớm dập được cái đại dịch này.
Và vượt qua những cái khó khăn.
Việc quan tâm hỗ trợ này.
Tạo điều kiện góp phần rất là lớn giúp cho địa phương chăm lo cho rất là nhiều người có hoàn cảnh khó khăn.
Bị bệnh ảnh hưởng bởi đại dịch Covid trên địa bàn phường.
Lãnh đạo địa phương, bà con nhân dân trên địa bàn phường rất là trân trọng.
Cảm ơn sự quan tâm của Cục Hậu cần.
Với tinh thần chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nhân dân phục vụ nói chung và luôn đi trước về sau của Cục Hậu cần nói riêng.
Lực lượng chiến sĩ công an hậu cần.
Luôn sẵn sàng lắng nghe, chia sẻ với người dân.
Để từ đó có những hỗ trợ kịp thời.
Nhất là với người nghèo, kém may mắn, người già, trẻ em và những người có hoàn cảnh đặc biệt.
Thông tin dịch Covid-19 tại một số tỉnh thành phía Nam.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai vừa cho biết toàn tỉnh ghi nhận thêm 817 ca dương tính với Covid-19.
Và đây là số ca dương tính ghi nhận trong ngày nhiều nhất từ trước đến nay.
Và tỉnh này cũng đang nhận được sự tăng cường từ đội ngũ y tế từ phía Bắc vào hỗ trợ.
Trong số 817 ca dương tính mới nói trên, có 33 ca phát hiện qua sàng lọc.
bảy trăm tám mươi bốn ca trong khu cách ly phong tỏa
Ba địa phương có số ca mắc trong ngày nhiều nhất là thành phố Biên Hòa 369 ca.
Và hai huyện, huyện Nhân Trạch 209 ca và huyện Vĩnh Cửu 142 ca.
Đến nay tổng số ca dương tính mới trong đợt dịch thứ tư là 7.145 ca.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cũng cho biết.
Tỉnh đã tiến hành phong tỏa đã bóc tách F trong cộng đồng gần một tháng nay.
Nhưng số ca dương tính mới phát hiện ngày càng tăng, không có dấu hiệu giảm.
Cho thấy dịch bệnh đang nhiễm sâu trong cộng đồng.
Để giảm sớm phát hiện ca nhiễm trong cộng đồng, tỉnh Đồng Nai đã được bổ sung 235 giảng viên.
Và sinh viên trường Đại học Điều dưỡng Nam Định vào hỗ trợ công tác phòng chống và điều trị cho các F.
Cụ thể tại xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu, sáng nay đã có hơn 50 giảng viên và sinh viên.
Với nhân viên y tế của tỉnh đã ra quân lấy mẫu làm xét nghiệm cho người dân.
Chiều ngày 5 tháng 8, kho xưởng Nhược 131 Cục Hậu cần Quân khu 9 tổ chức lắp ráp 28 tủ lạnh chuyên dụng.
Bảo quản vaccine COVID-19.
Đây là những tủ lạnh chuyên dụng bảo quản vaccine covid mười chín, dung tích bảo quản 240 lít.
Được sản xuất với công nghệ xanh, tiêu thụ điện năng ít và thân thiện với môi trường.
Các tủ có thể duy trì điều kiện để vaccine luôn được lưu trữ ở nhiệt độ từ 2 đến 8 độ C.
Ngay cả khi mất điện trong 8 giờ.
Ra các tủ này còn được trang bị bộ điều chỉnh điện áp và thiết bị theo dõi nhiệt độ tự động.
Để lưu trữ các loại vaccine rất nhạy cảm với nhiệt độ.
Trong trường hợp nếu có bất thường về nhiệt độ, máy sẽ báo ngay cho những người có trách nhiệm.
Nhiệt độ trong tủ có thể được theo dõi từ xa thông qua một trang web.
Đặc biệt, tủ chuyên dụng này sẽ góp phần đảm bảo hệ thống dây chuyền lạnh.
Có thể lưu trữ vaccine an toàn ở nhiệt độ chính xác trên toàn quốc.
Quân khu 9 là một trong 8 đơn vị trong toàn quân được Bộ Y tế và Cục Quân y Bộ Quốc phòng.
Chọn làm nơi tiếp nhận và cấp phát vaccine cho khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đến thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị để tiếp nhận lô vaccine đầu tiên đều đã sẵn sàng.
Sau đây là các phần tin về an ninh trật tự.
Công an quận Tân Bình, tp Hcm vừa bắt giữ Nguyễn Phú Thịnh sinh năm 1989, quê Bạc Liêu.
Để làm rõ về hành vi cướp tài sản và đây là đối tượng đã khống chế nhân viên cửa hàng sữa.
Để cướp tiền với nhiều tiền án tiền sự.
Nhận tin báo của người dân về một đối tượng dùng dao khống chế nhân viên cửa hàng sữa.
Trên địa bàn để cướp tiền, công an Tân Bình tp hcm đã tiến hành truy xét.
Từ những hình ảnh trích xuất từ camera, công an quận đã thông tin đến các chốt kiểm soát.
Phòng chống dịch bệnh Covid 19 và các tổ tuần tra lưu động khắp thành phố.
Đến 17 h ngày 5 tháng 8, Công an quận Tân Bình phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Công an quận Tân Phú và lực lượng tại chốt kiểm soát phòng chống dịch trên đường Phan Văn Hớn.
Phường Tân Thới Nhất, quận 12 đã kiểm tra và bắt giữ đối tượng trên.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Phú Thịnh sinh năm 1989, ngụ tại tỉnh Bạc Liêu khai nhận.
Thủ sẵn hai con dao trong túi rồi rảo quanh trên các tuyến đường.
Khi thấy cửa hàng sữa trên đường Cộng Hòa đang vắng vẻ nên Thịnh giả vờ vào mua sữa.
Rồi rút dao khống chế nhân viên.
Trong 2 tuần, Thịnh đã thực hiện hai vụ cướp trên địa bàn quận Tân Bình với cùng thủ đoạn.
Để cướp gần 20 triệu đồng.
Ngày 6 tháng 8, Công an huyện Bầu Bàng, Bình Dương cho biết là đang điều tra, làm rõ vụ việc một số bệnh nhân F0.
Đang điều trị Covid-19 có hành vi kích động, đe dọa nhân viên y tế thuộc Trung tâm Y tế huyện Bầu Bàng.
Trước đó vào khuya ngày 5 tháng 8, tại khu cách ly theo dõi điều trị F không có triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Ở trung tâm y tế huyện Bào Bàng.
Một số đối tượng F lôi kéo kích động đập phá khu nhà ở của nhân viên y tế, lao vào ôm, cầm dao uy hiếp.
Bắt nhân viên y tế phải làm theo yêu cầu.
Ngay khi sự việc xảy ra, lực lượng công an đã có mặt cưỡng chế kẻ cầm đầu và một người F.
Đang cầm dao đe dọa bác sĩ đưa đi nơi khác.
Theo bác sĩ Quỳnh Minh Chính, giám đốc Trung tâm Y tế huyện Bào Bàng cho biết, gần 10 ngày nay.
Có một F trong khu cách ly điều trị có hành vi gây rối, quậy phá, không tuân thủ quy định cách ly y tế.
Vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận đã lập hồ sơ xử phạt hành chính tài xế Ngô Văn Trọng.
Ngụ tại tp hcm về hành vi không chấp hành quy định về phòng chống dịch.
Trước đó thì tài xế này đã vượt chốt và tông gãy barrier trạm thu phí để bỏ trốn.
Khoảng 20 giờ tối qua tại chốt kiểm dịch số 2 trên quốc lộ 1A qua xã Tân Đức, huyện Hàm Tân.
Lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ tại chốt ra hiệu lệnh và dùng loa phát yêu cầu xe ô tô 7 chỗ.
Biển kiểm soát 51G 70582 vào chốt để thực hiện khai báo y tế khi qua địa bàn.
Tuy nhiên, tài xế đã tăng ga bỏ chạy, vượt chốt kiểm dịch.
Khi đến trạm thu phí Sông Phan, huyện Hàm Thuận Nam, xe ô tô này tông gãy ba re của trạm thu phí rồi tiếp tục bỏ chạy.
Nhận được tin báo, tổ tuần tra kiểm soát thuộc đội cảnh sát giao thông số 1.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Thuận đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ để dừng phương tiện.
Đến 22 h 30 phút cùng ngày, tổ tuần tra đã dừng được xe này trên quốc lộ 1A thuộc xã Chí Công, huyện Tuy Phong.
Qua làm việc, người điều khiển phương tiện khai tên Ngô Văn Trọng, sinh năm 1977, ngụ tp hcm.
Trên xe còn chở theo 7 người.
Bảy người trên xe có phiếu kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên sars cov hai.
Tài xế phiếu xét nghiệm đã hết hạn.
Được biết, xe ô tô trên đường chở 7 người từ thành phố Hồ Chí Minh về Nghệ An.
Dù nắm rõ các quy định của chỉ thị 16 nhưng bốn người không tuân thủ việc giãn cách mà vẫn tập trung.
Tại một quán nước để chuẩn bị đánh bạc và các đối tượng này đã bị công an lập biên bản xử lý.
Ngày 5 tháng 8, Công an xã Trung Hòa, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang đã xứ phạt vi phạm hành chính mức phạt.
Mỗi người 15 triệu đồng về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Đối với Đỗ Phong Lưu, sinh năm 1963, Nguyễn Hoàng Gấm, sinh năm 1992, Võ Lê Vũ, sinh.
Và Võ Hoàng Tú sinh năm 1990 cùng cư trú xã Trung Hòa.
Trước đó, trong khi toàn tỉnh đang thực hiện chỉ thị 16 của chính phủ về giãn cách xã hội, phòng chống dịch.
Thì bốn người lại tụ tập uống nước tại nhà của cha ruột là Võ Lê Vũ.
Ở ấp Trung Chánh.
Xã Trung Hòa để chuẩn bị đánh bài.
Tổ kiểm soát phòng chống dịch Covid 19 của xã Trung Hòa tuần tra phát hiện lập biên bản vi phạm.
Do đã nắm được quy định của chỉ thị 16 nên các đối tượng đều đồng thuận với mức xử lý này.
Tổng mức phạt là 75 triệu đồng.